Hội nghị thượng đỉnh liên triều lần thứ ba đạt được những kết quả quan trọng và được đánh giá là thành công vượt kỳ vọng.
Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Sáng nay tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội đã diễn ra phiên khai mạc Đại hội các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á lần thứ 14.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đến dự chủ trì lễ khai mạc và có bài phát biểu.
Đại hội ASOSAI 14 với chủ đề.
Kiểm toán môi trường vì sự phát triển bền vững là một sự kiện quốc tế cấp cao có quy mô lớn nhất của ASOSAI, lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam.
Đại hội có sự tham dự của khoảng 250 đại biểu đến từ 46 cơ quan kiểm toán tối cao các quốc gia châu Á với cấp trưởng đoàn tương đương từ bộ trưởng trở lên.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Trong bối cảnh hội nhập, hợp tác quốc tế sâu rộng như hiện nay.
Đại hội lần này sẽ là cơ hội để Kiểm toán Nhà nước Việt Nam.
Thể hiện vai trò, trách nhiệm và năng lực của mình trong phạm vi khu vực và quốc tế.
Hội nhập và hợp tác quốc tế sâu rộng là yêu cầu tất yếu giúp cho kiểm toán nhà nước Việt Nam nhanh chóng tiếp cận.
Trao đổi kiến thức, kinh nghiệm tiên tiến và thông lệ tốt về lĩnh vực kiểm toán công của thế giới để nâng cao năng lực hoạt động chuyên môn.
Đồng thời tạo cơ hội để kiểm toán nhà nước Việt Nam tham.

Đảm nhận vai trò chủ nhà Đại hội ASOSAI 14 đồng nghĩa với việc Kiểm toán Nhà nước sẽ trở thành Chủ tịch ASOSAI nhiệm kỳ.
Và là thành viên ban điều hành ASOSAI trong 3 nhiệm kỳ liên tiếp từ năm 2015 đến năm 2024.
Điều này thể hiện sự tín nhiệm cao của cộng đồng quốc tế.
Với kiểm toán nhà nước, khẳng định tầm nhìn chiến lược về hội nhập và hợp tác quốc tế của Kiểm toán Nhà nước Việt Nam đến năm 2000.
Một trong những sự kiện quan trọng của đại hội lần này là sẽ thông qua tuyên bố Hà Nội.
Đây sẽ là văn kiện chính thức tổng kết những kết quả làm việc quan trọng nhất của đại hội.
Và phản ánh cam kết hành động của cộng đồng ASOSAI đối với các mục tiêu phát triển của tổ chức giai đoạn.
Tuyên bố khẳng định sự quan tâm, những nỗ lực và đóng góp thiết thực.
Của cộng đồng ASOSAI đối với công cuộc theo đuổi mục tiêu phát triển bền vững của thế giới nói chung.
Và giải quyết thách thức về môi trường toàn cầu nói riêng.
Tuyên bố Hà Nội sẽ là văn kiện chính thức của Đại hội ASOSAI 14.
Bên cạnh các phương hướng, giải pháp và thực hiện mục tiêu phát triển bền vững.
Giải quyết các thách thức về môi trường toàn cầu.
Tuyên bố Hà Nội còn được kỳ vọng sẽ đóng góp cho cộng đồng các cơ quan kiểm toán tối cao.
Về các hoạt động phát triển năng lực cho các sai thành viên.
Bên cạnh những chương trình chính thức, các hoạt động bên lề của Đại hội ASOSAI 14.
Sẽ là cơ hội giới thiệu, quảng bá về hình ảnh đất nước con người Việt Nam.
Thân thiện, năng động, hiện đại và mến khách với bạn bè quốc tế.
trong quá trình thẩm tra nêu rõ với việc dùng một luật sửa đổi
Nên có rất nhiều ý kiến khác nhau. Trong quá trình thẩm tra nêu rõ, với việc dùng một luật sửa đổi, bổ sung 37 luật hiện hành thuộc nhiều lĩnh vực khác nhau là khó khăn, thách thức rất lớn.
Đặc biệt trong việc rà soát, đối chiếu để vừa phải đảm bảo tính thống nhất trong mỗi đạo luật.
Tính thống nhất giữa các văn bản trong hệ thống pháp luật và đảm bảo tính khả thi trong quá trình triển khai thực tiễn. Rõ thêm với cả.

Công an huyện Lệ Thủy đã mở cửa để các cháu nhỏ không bị ngạt khói, đồng thời thuyết phục Quân đưa các cháu ra ngoài.
Sau đó tấn công, tước cây dao Quân cầm trên tay, không chế đối tượng, giải cứu ba con nhỏ của đối tượng an toàn.
Trước đó, sau khi đánh vợ phải nhập viện điều trị, Quân đã đập phá nhiều tài sản trong nhà rồi đưa ba con của mình lên tầng 2 khóa trái cửa, rồi sau đó châm lửa đốt nhà để tự thiêu.
Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ vụ việc đối tượng Lê Thanh Hùng, 25 tuổi, trong bộ dạng say xỉn điều khiển phương tiện giao thông, không nghe hiệu lệnh của cảnh sát giao thông.
Sau đó tông xe vào tổ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ rồi chạy lên sân thượng của tòa nhà lẩn trốn.
Trong lúc lẩn trốn, Hùng trượt chân ngã xuống mái nhà, bị thương rất nặng.
Rạng sáng nay ngày 19 tháng 9, tổ cảnh sát giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hồ Chí Minh.
Trên đường Phạm Văn Đồng đã phát hiện ô tô mang logo lực lượng an ninh thuộc công ty địa ốc Alibaba do Hùng điều khiển chở theo một nam thanh niên.
Không bật đèn nên ra hiệu lệnh dừng xe. Hùng trong tình trạng say xỉn không chấp hành hiệu lệnh và tăng ga bỏ chạy. Tổ cảnh sát giao thông đã sử dụng phương tiện đặc trùng truy đuổi.
Trên đường tháo chạy, Hùng liên tục ép ngã xe của tổ cảnh sát giao thông. Đến trước số nhà 25 đường Phạm Văn Đồng thì tổ cảnh sát giao thông mất dấu.
Trong lúc tìm kiếm, tổ cảnh sát giao thông đã phát hiện ra Hùng và yêu cầu Hùng dừng xe kiểm tra giấy tờ. Hùng có thái độ bất hợp tác, sau đó nói là đi vào công ty để lấy giấy tờ.
Tổ cảnh sát giao thông tạm giữ phương tiện để Hùng vào trong trụ sở công ty lấy giấy tờ. Lúc này Hùng leo lên tầng cao của công ty, la ó, sau đó trượt chân rơi xuống mái tôn bị thương nặng.
Tổ cảnh sát giao thông và công an địa phương đã triển khai công tác giải cứu, đưa Hùng ra khỏi hiện trường, chuyển vào bệnh viện. Công an quận Thủ Đức đang kiểm tra nồng độ cồn và ma túy đối với Hùng.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ tai nạn nghiêm trọng khiến 13 người tử vong tại Lai Châu. Qua kết quả xác minh điều tra, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lai Châu đã có thông tin sơ bộ ban đầu.
Theo kết quả điều tra, lái xe khách và xe bồn đều có đủ bằng lái, còn thời hạn kiểm định và thời gian sử dụng để điều khiển phương tiện xe khách.
Sau khi kiểm tra, camera giám sát hành trình cho thấy tốc độ xe bồn là 109 km trên giờ, ô tô khách là 51 km trên giờ.
Cùng những chứng cứ thu thập được, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lai Châu kết luận nguyên nhân sơ bộ ban đầu là do tài xế xe bồn trong quá trình điều khiển phương tiện đã không thực hiện theo đúng quy trình thao tác kỹ thuật, dẫn đến phanh mất hiệu lực và gây ra tai nạn.
Đại diện Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng vừa xác nhận có một cháu bé 3 tuổi.
Tử vong tại bệnh viện trong sáng ngày 16 tháng 9, nghi là do ngộ độc thực phẩm.
Đáng chú ý là bé trai này cùng ở với khách sạn gia đình có hai mẹ con quê ở Nghệ An tử vong trước đó, nghi là do ngộ độc.
Cháu bé này được chuyển từ trung tâm y tế Sơn Trà đến bệnh viện Phụ sản Nhi tối ngày 15 tháng 9 với các biểu hiện là mệt mỏi, nôn ói nhưng không có dấu hiệu mất nước.
Sau khi được các bác sĩ bệnh viện cấp cứu, đến khoảng 23 giờ, cháu bé đã tỉnh lại.
Đến 1 giờ sáng ngày hôm sau, người nhà thấy cháu bé khó thở.
Dù được hồi sức liên tục trong vòng 1 giờ đồng hồ nhưng bệnh nhân đã không qua khỏi.
Người nhà bệnh nhân cho biết trước khi bị đau bụng và nôn, cháu bé có ăn một chiếc bánh bao.
Theo đại diện bệnh viện, chưa thể kết luận nguyên nhân có phải là do bị ngộ độc thực phẩm hay không, chỉ có thể quy vào nhóm chung là bị viêm dạ dày ruột cấp.
Trong một diễn biến khác, vào 8 giờ sáng ngày 16 tháng 9, Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Nẵng đã tiếp nhận 3 người vào khoa cấp cứu.
Bé trai 4 tuổi được xác định là tử vong từ trước, người mẹ 27 tuổi cũng đã tử vong sau đó.
Còn người cha 29 tuổi thì ban đầu biểu hiện bị nhẹ hơn, nhưng sau đó thì cũng chuyển biến rất là nhanh.
Nghi là cho thấy người bệnh bị ngộ độc cấp. Hiện Công an Đà Nẵng đã vào cuộc điều tra nguyên nhân.
UBND thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang sáng nay cho biết trên địa bàn vừa xảy ra một vụ cây đổ đè sập nhà dân khiến hai mẹ con tử vong.
Cụ thể vào chiều ngày hôm qua 18 tháng 9 tại ấp Tân Hậu A2, xã Tân An, thị xã Tân Châu, An Giang.
Xảy ra một vụ cây đổ đè sập nhà của anh Đỗ Tấn Tài sinh năm 1985, khiến vợ và con của anh Tài là chị Đỗ Ngọc Nhiên.
Sinh năm 1988 và cháu Nguyễn Tiến Đạt, sinh năm 2015, tử vong khi đang ở trong nhà.
Được biết lúc vụ tai nạn xảy ra, trong nhà có 4 người, anh Tài chỉ kịp bế người con lớn chạy thoát ra ngoài.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mưa cộng với nước lên cao khiến nền đất mềm yếu, làm cây còng bị bật gốc, đổ đè sập nhà của anh Tài.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, chính quyền địa phương đã đến.
Động viên thăm hỏi, trước mắt hỗ trợ 8 triệu đồng và 900 kg gạo cho gia đình anh Tài.
Những nội dung chính trong phần tiếp theo, thí điểm đánh giá chất lượng bệnh viện tại 5 bệnh viện công ở Hà Nội.
Nhiều nước trên thế giới bày tỏ sự ủng hộ các thỏa thuận của hội nghị thượng đỉnh liên triều.
Chiều nay, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức họp báo Liên hoan toàn quốc Tiếng hát người làm báo Việt Nam mở rộng lần thứ 6 năm 2018 tại Hà Nội.
Chương trình được tài trợ bởi nhiều công ty và doanh nghiệp.
Tiết mục đến từ 43 cơ quan báo chí, các cấp hội nhà báo trong cả nước được đăng ký tham gia chương trình.
Qua 40 tác phẩm ở vòng bán kết tổ chức tại ba miền Bắc, Trung, Nam.
Ban tổ chức sẽ tìm ra từ 12 đến 15 tiết mục xuất sắc nhất để tham dự vòng chung kết xếp hạng.
Năm nay, giải mở rộng thu hút sự tham gia của nhiều giảng viên, sinh viên báo chí, mang đến màu sắc hiện đại qua các tác phẩm dự thi.
Đây là sân chơi văn hóa văn nghệ cho những người làm báo gặp gỡ, giao lưu trên tinh thần hào hứng và phấn khởi.
Dự kiến đêm chung kết xếp hạng sẽ diễn ra vào ngày 27 tháng 10 năm 2018 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Học sinh hân hoan bước vào năm học mới.
Tuy nhiên, với nhiều giáo viên mầm non tại huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên thì năm học mới vẫn còn nặng gánh âu lo.
Gần 300 giáo viên mầm non của huyện Phú Bình cho biết họ bị xếp sai bậc lương.
Không được xem xét đúng với những chế độ và chính sách của nhà nước mà mình đáng được hưởng.
Và họ đang phải đối mặt với việc khi về hưu thì chỉ nhận được mức lương tối thiểu.
Thậm chí có người còn chưa nhận đủ với mức lương tối thiểu. Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Cô giáo Nguyễn Thị Kim Xuyên gắn bó với công tác nuôi dạy trẻ mầm non từ năm 1994.
Mãi đến năm 2010, cô mới chính thức được vào biên chế.
Tròn 24 năm gắn bó với công tác giáo dục mầm non, điều khiến cô canh cánh trong lòng.
Đó là đến nay cô mới chỉ được nhận mức lương bậc.
về hưu là mình không đủ ba mươi năm thì mỗi năm bảo hiểm lại trừ bao nhiêu phần trăm

Mình về hưu là mình không đủ 30 năm thì mỗi một năm bảo hiểm lại trừ bao nhiêu phần trăm đấy thì mình.
Cũng giống như trường hợp của cô giáo Xuyên, cô Dương Thị Hải vào nghề năm 1982.
Đến nay đã đủ tuổi về hưu, cũng vừa tròn 36 năm công tác.
Cầm tờ quyết định hưu mà cô không khỏi xót xa.
Được vào biên chế năm 2010, nhưng toàn bộ những năm công tác trước kia của cô.
Không được ghi nhận.
Về hưu chỉ với 1,2 triệu đồng, nhà nước phải bù thêm để lương của cô đủ với mức lương tối thiểu.
Năm công tác mà thậm chí ở nhà ấy, về hỏi ai hỏi bảo thế lương hưu bao nhiêu.
Mà được có triệu 3 ai mà triệu 3 thì sống nào.
Sao lại được có 1,3 triệu? Đấy, đúng như thế.
Thế bảo là mình đúng là sinh ra vào cái giai đoạn đấy nó thiệt thòi.
Theo đại diện Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Hiện trên địa bàn có 269 trường hợp khi được tuyển dụng vào biên chế nhà nước.
Không được chuyển sang ngang ngạch lương.
Nhiều giáo viên mầm non sau hàng chục năm theo đuổi nghề dạy trẻ.
Đang vô cùng lo lắng.
Với số tiền lương hưu như vậy, rất khó khăn để các cô trang trải cuộc sống.
Có các đồng chí về hưu mà nghĩ mà rớt nước mắt.
Mà người ta cũng đi làm, mình cũng đi làm.
Mà bây giờ bao nhiêu năm, gần 30 năm công tác mà lương lại về hưu được như thế.
Không cả bằng hỗ trợ của các cái đầu ngành mà làm phụ xã.
Theo nhiều giáo viên nơi đây, hiện quyền lợi về chế độ lương của họ đang còn nhiều bất cập.
Bởi theo quyết định của Thủ tướng và theo thông tư 09 của Liên Bộ Giáo dục.
Bộ Nội vụ và Bộ Tài chính cũng đã quy định rất rõ.
Sau khi trừ đi việc tập sự, các cô sẽ được tính theo thời gian cống hiến.
Để được xếp bậc lương.
Tuy nhiên, ở Thái Nguyên đã không thực hiện việc sắp xếp đúng bậc lương cho các cô.
Đúng với thời gian công tác.
Rõ ràng, ngành giáo dục Thái Nguyên cần xem xét lại để nhiều giáo viên mầm non.
Trên địa bàn huyện Phú Bình yên tâm công tác trong năm học mới.
Nhằm nâng cao chất lượng bệnh viện, từ ngày 1 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội đã triển khai thí điểm.
Đánh giá sự hài lòng của người bệnh và thân nhân qua chiếc máy cài đặt phần mềm.
Được lắp đặt và sử dụng hàng ngày tại 5 bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Gồm Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, Bệnh viện Thanh Nhàn, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Bệnh viện Đa khoa Hà Đông và Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Người dân và bệnh viện nói gì về mô hình này?
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bệnh viện Đa khoa Thanh Nhàn.
Đây là chiếc máy đánh giá sự hài lòng của người bệnh và người nhà.
Được đặt tại sảnh chính của Bệnh viện Đa khoa Thanh Nhàn.
Nơi tập trung đông bệnh nhân đến khám và làm thủ tục nhất.
Tuy nhiên, sau hơn nửa tháng hoạt động nhưng rất nhiều người vẫn chưa biết đến.
Chiếc máy này để làm gì, sử dụng ra sao?
Bệnh viện này làm như thế là tốt, nhưng mà phải cải thiện.
Tăng cường thêm nhiều máy để người dân người ta được tự do thoải mái hơn.
Có một cái biển thông báo đây là cái nơi tức là để góp ý.
Thì người dân mới biết.
Chúng tôi thì chúng tôi hiểu được và một số người khác hiểu được.
Nhưng mà những cái người đóng góp mà có người ta nhìn ra kia không biết.
Theo Sở Y tế Hà Nội, nội dung đánh giá sẽ dựa vào 5 tiêu chí.
Gồm khả năng tiếp cận dịch vụ, sự minh bạch thông tin.
Và thủ tục khám chữa bệnh.
Cơ sở vật chất và phương tiện phục vụ, thái độ ứng xử.
Năng lực chuyên môn của nhân viên y tế và kết quả cung cấp dịch vụ.
Ý kiến đánh giá trên máy sẽ được truyền trực tiếp về Sở Y tế Hà Nội.
Từ cái đánh giá của người bệnh hoặc là người nhà người bệnh.
Thì chúng tôi sẽ thấy là cái nào cần phải duy trì và cái nào cần phải thay đổi.
Và để làm sao để người bệnh hướng tới cái tốt đẹp nhất.
Người bệnh đến bệnh viện và được chăm sóc.
Các dịch vụ y tế cũng như là các thái độ của nhân viên y tế.
Để chúng tôi, ban giám đốc chúng tôi cũng từ đó để mà cải thiện được cái chất lượng.
chăm sóc của khách hàng.
Theo đại diện Bệnh viện Thanh Nhàn Hà Nội.
Máy đánh giá chỉ đưa ra mức độ hài lòng hay không hài lòng.
Cho biết tiêu chí đánh giá chất lượng bệnh viện mà không có mục ghi lý do.
Sẽ làm khó cho các bệnh viện.
Bây giờ hiện tại mới là thí điểm và cũng chỉ có một máy.
Nếu như mà.
Được các cái cơ quan và cũng như là cái sự hỗ trợ của các cái công ty.
Thì nếu như mà được cắt máy nhiều hơn thì cũng rất là tốt.
Bởi vì có thể là nhiều người biết đến, sử dụng được.
Và như thế càng nhiều thông tin thì ban giám đốc của chúng tôi cũng biết được.
Thực trạng và từ đó cũng giúp ích cho ban giám đốc.
Cái việc điều hành bệnh viện.
Hiện tại, bên cạnh việc tiếp cận ý kiến đánh giá.
Qua máy thì vẫn tiếp tục duy trì phương thức khác.
Như khảo sát trực tiếp ý kiến người bệnh.
Đường dây nóng để nâng cao chất lượng bệnh viện.
Dự kiến đến tháng 10, toàn bộ bệnh viện công trên địa bàn thành phố.
Sẽ phải áp dụng mô hình này.
Thế nhưng, phương án này có đảm bảo tính công khai.
Minh bạch hay không vẫn cần sự quyết tâm của ngành y tế.
Ngày hôm nay đến đây là kết thúc.